Vào đêm qua và rạng sáng nay, mưa lớn diễn ra tại nhiều huyện của tỉnh Lai Châu.
Lượng mưa đo được từ 50 mm đến 80 mm.
Mưa lớn kéo dài đã xảy ra lũ ống, lũ quét gây thiệt hại nhiều công trình nhà nước.
Nhà cửa, tài sản, hoa màu của nhân dân và bước đầu đã ghi nhận 4 người mất tích.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu.
Tính đến 16 giờ ngày 24 tháng 6, mưa lớn và lũ ống lũ quét đã làm 4 người mất tích do lũ cuốn.
Danh tính các nạn nhân gồm Nguyễn Văn Thuyên sinh năm 1981, quê quán xã Tích Giang, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Bùi Văn Tâm sinh năm 1973, quê quán xã Tiên Tiến, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Lường Văn Kiên sinh năm 1986, quê quán xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Ba người trên đều là công nhân làm đường tại xã Pa Vệ Sủ, huyện Mường Tè.
Mẹ Út, 2 tuổi, trú tại bản Pa Treo, xã Hua Bum. Mưa lớn cũng đã làm 7 căn nhà bị cuốn trôi, 27 nhà phải di rời khẩn cấp.
Nhiều tài sản và hoa màu của người dân và nhà nước bị lũ cuốn trôi.
Tuyến quốc lộ 4H đi qua huyện Mường Tè bị sạt lở nghiêm trọng, ước tổng giá trị thiệt hại trên 15 tỷ đồng.
Hiện các cơ quan chức năng của tỉnh Lai Châu đang tích cực tìm kiếm nạn nhân và giúp người dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Lai Châu, ngày và đêm nay 24 tháng 6.
Trên địa bàn vẫn tiếp tục có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 30 đến 70 mm.
Có nơi trên 100 mm trên 24 giờ, cảnh báo thiên tai rủi ro cấp độ 1.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu.
Đã chỉ đạo chính quyền các địa phương tăng cường cán bộ về cơ sở.
Vận động tuyên truyền người dân không qua sông suối ngầm tràn khi trên địa bàn có mưa to.
Đặc biệt, chính quyền các xã chỉ đạo các bản rà soát các hộ dân.
Không để bà con ngủ lại lán nương để phòng tránh thiệt hại về người.